Tuy nhiên cũng còn nhiều mặt hạn chế cần khắc phục để lĩnh vực này đạt được kết quả tốt hơn trong những năm tới.
Phóng sự thu hút đầu tư nước ngoài và những bài học kinh nghiệm sẽ đề cập đến nội dung này. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đối với các nước có tiềm lực kinh tế lớn, thu hút đầu tư nước ngoài luôn là một kênh quan trọng thúc đẩy phát triển kinh tế.
Nhận thức rõ vấn đề này, ngay sau khi bước vào công cuộc đổi mới, Đảng và Nhà nước đã có những chủ trương thu hút đầu tư nước ngoài.
Sau gần 30 năm, trải qua những thời kỳ khó khăn của kinh tế trong nước cũng như những biến động của kinh tế thế giới.
Lĩnh vực thu hút đầu tư nước ngoài đã gặt hái được những thành công quan trọng, đóng góp vào kết quả chung trong phát triển kinh tế đất nước.
Có thể.
Nói.
Kết quả thu hút đầu tư nước ngoài về cơ bản đáp ứng yêu cầu đặt ra về mục tiêu thu hút vốn.
Chuyển dịch cơ cấu kinh tế, giải quyết việc làm, tiếp thu công nghệ và kinh nghiệm quản lý.
Mặc dù mức độ đạt được của các mục tiêu này có khác nhau.
Đầu tư nước ngoài đã trở thành khu vực phát triển năng động, có đóng góp tích cực vào thành tựu tăng trưởng, phát triển của Việt Nam.
Thể hiện trên một số mặt như bổ sung nguồn vốn quan trọng trong tổng vốn xã hội, hiện chiếm khoảng 25% tổng vốn đầu tư xã hội.
Từ đó khơi dậy và nâng cao hiệu quả sử dụng các nguồn lực trong nước, gia tăng kim ngạch xuất khẩu.
Chiếm khoảng 65% tổng kim ngạch xuất khẩu, góp phần mở rộng thị trường quốc tế, bên cạnh thị trường truyền thống.
Thay đổi cơ cấu hàng xuất khẩu theo hướng tăng dần tỷ trọng hàng chế biến, đóng góp đáng kể vào nguồn thu ngân sách.
Mặt khác, đầu tư nước ngoài có tác động tích cực, trực tiếp đến sự phát triển của các ngành và cải thiện cơ cấu ngành trong nền kinh tế.
Tốc độ tăng trưởng công nghiệp, xây dựng của khu vực đầu tư nước ngoài bình quân đạt 18% một năm, cao hơn tốc độ tăng toàn ngành.
Trong nông, lâm, ngư nghiệp, đầu tư nước ngoài góp phần chuyển dịch cơ cấu nông nghiệp, đa dạng hóa sản phẩm.
Nâng cao giá trị hàng hóa nông sản xuất khẩu và tiếp thu một số công nghệ tiên tiến, giống cây, con có năng suất chất lượng cao.
Trong dịch vụ, đầu tư nước ngoài đã tạo nên một số ngành dịch vụ chất lượng cao như viễn thông, du lịch quốc tế.
Tài chính, ngân hàng, bảo hiểm, kiểm toán, vận tải biển, logistics.
Một đóng góp quan trọng khác là đầu tư nước ngoài đã góp phần thúc đẩy việc chuyển giao công nghệ cả về máy móc.
Thiết bị, tri thức và kinh nghiệm quản lý, từ đó có ảnh hưởng nhất định trong việc cải thiện trình độ công nghệ trong nước.
Đầu tư nước ngoài cũng có tác động lan tỏa công nghệ đến các khu vực khác của nền kinh tế.
Tạo sức ép cạnh tranh, thúc đẩy đổi mới và chuyển giao công nghệ, nâng cao hiệu quả sản xuất.
Về mặt xã hội, đầu tư nước ngoài góp phần tạo thêm nhiều việc làm cho lao động trong nước.
Hiện nay, khu vực đầu tư nước ngoài tạo ra khoảng 3 triệu lao động trực tiếp và khoảng từ 4 đến 5 triệu lao động gián tiếp.
Đồng thời góp phần nâng cao chất lượng nguồn nhân lực và thay đổi cơ cấu lao động.
Trong bối cảnh hội nhập ngày càng sâu rộng, đầu tư nước ngoài giúp tăng cường hội nhập kinh tế quốc tế.
Nâng cao năng lực quản lý kinh tế, quản trị doanh nghiệp, hỗ trợ quá trình cải cách doanh nghiệp nhà nước.
Đổi mới thủ tục hành chính và hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường, xây dựng và hoàn thiện đội ngũ cán bộ quản lý nhà nước về đầu tư nước ngoài.
Có được kết quả đó là do những chủ trương đúng đắn của Đảng, sự điều tiết của chính phủ đối với mỗi thời điểm.
Bối cảnh của kinh tế trong nước và thế giới với mục đích tạo môi trường thông thoáng, khuyến khích các nhà đầu tư nước ngoài.
Trong đó phải kể đến việc ban hành và sửa đổi các luật có liên quan đến đầu tư nước ngoài, các nghị định, thông tư, các hiệp định thương mại.
Đẩy mạnh cải cách thể chế và đơn giản hóa thủ tục hành chính để tạo môi trường đầu tư, kinh doanh thuận lợi hơn cho các nhà đầu tư.
Luật doanh nghiệp và luật đầu tư đang được sửa đổi theo hướng bình đẳng, tự do và thông thoáng hơn.
Một loạt các thủ tục hành chính như thuế, hải quan, bảo hiểm xã hội, thành lập doanh nghiệp, đầu tư cũng đang được cải cách mạnh mẽ.
Đặc biệt là sự phân cấp cho các địa phương đã tạo sự chủ động, sáng tạo cho mỗi tỉnh thành trong cả nước.
Phát huy thế mạnh, đặc thù của mình để quảng bá, mời gọi các nhà đầu tư nước ngoài. Luật đầu tư nước ngoài được ra đời vào Quốc hội thông qua vào ngày 29 tháng 12 năm 1987, cho đến gần 30 năm.
Trong suốt gần 30 năm đó thì hệ thống luật pháp chính sách này đã được luôn được là hoàn thiện, tức là sửa đổi bổ sung. Thì cái dấu ấn mà quan trọng nhất trong cái bước ngoặt hoàn thiện này đó là luật đầu tư 2005. Thì nó gồm các cái nội dung rất là bổ sung rất nội dung rất mới, thứ như là không phân biệt đối xử giữa đầu tư trong nước, đầu tư nước ngoài, mở rộng thêm ra các cái hình thức đầu tư mới như là công ty cổ phần.
Và phân cấp triệt để toàn diện việc quản lý và thu hút đầu tư nước ngoài cho các địa phương.
Với các cái thay đổi như vậy đấy thì lần sửa đổi luật 2005 đấy đã tạo ra một cái bước ngoặt hết sức là cơ bản và kéo theo đó là các cái kết quả kèm theo.
Tác động rất lớn đến cái sự phát triển kinh tế xã hội.
Thời kỳ đó thay đổi cái cơ cấu của nền kinh tế, chuyển dần, giúp cái khả năng là chuyển dần từ cái nông nghiệp sang cái hướng là công nghiệp và hướng tới cái mục tiêu hiện đại hóa đất nước.
Có thể nói Việt Nam luôn được các nhà đầu tư quốc tế đánh giá là một địa điểm lý tưởng cho hoạt động đầu tư kinh doanh trong nhiều năm qua.
Và đang ngày càng hấp dẫn hơn đối với các nhà đầu tư quốc tế.
Có được sự đánh giá đó phải kể đến những lợi thế như Việt Nam có vị trí địa lý rất thuận lợi.
Nằm ở trung tâm của khu vực Đông Nam Á.
Có đường bờ biển dài hơn 3.000 km với nhiều cảng biển đạt tiêu chuẩn quốc tế.
Rất thuận lợi để giao thương hàng hóa và kết nối với thị trường rộng lớn của ASEAN, Trung Quốc và các nước khác.
Tình hình chính trị trong nước ổn định và tăng trưởng kinh tế cao.
Trong suốt 10 năm qua, Việt Nam luôn duy trì mức tăng trưởng GDP ở mức 7 8% một năm.
Và gần đây, trong khi nhiều quốc gia và vùng lãnh thổ chịu tác động nặng nề của khủng hoảng kinh tế thế giới.
Nhưng Việt Nam vẫn duy trì mức tăng trưởng GDP bình quân 5 đến 6,5% một năm.
Và giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô.
Bên cạnh đó, hệ thống cơ sở hạ tầng đang ngày càng hoàn thiện và đang được đầu tư mạnh.
Nghị định về đầu tư theo hình thức đối tác công tư PPP đã được ban hành năm hai nghìn mười.
Tạo cơ sở pháp lý thuận lợi cho việc đầu tư các dự án cơ sở hạ tầng theo hình thức PPP.
Việt Nam hiện có 20 sân bay, trong đó có 7 sân bay quốc tế.
Kết nối với 40 điểm đến quốc tế, có 39 cảng biển.
Trong đó có 3 cảng biển loại 1A đang xây dựng, 14 cảng loại 1.
Hệ thống đường bộ của Việt Nam cũng đang được nâng cấp và xây mới.
Hàng trăm km đường cao tốc cũng đang được xây dựng để kết nối các trung tâm công nghiệp.
Ở cả miền Bắc, miền Trung và miền Nam với các cảng biển nước sâu.
Một yếu tố quan trọng khác là chúng ta có nguồn nhân lực dồi dào với hơn 90 triệu dân.
Trong đó 60% đang trong độ tuổi lao động.
Chi phí lao động cũng thấp hơn so với các quốc gia trong khu vực.
Chất lượng nguồn nhân lực cũng đang từng bước được nâng cao.
Theo báo cáo kinh tế thế giới của IMF.
Thì chi phí lao động của Việt Nam thấp hơn hầu hết các nền kinh tế của châu Á.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được.
Thu hút đầu tư nước ngoài còn nhiều vấn đề cần khắc phục.
Đặc biệt là trong bối cảnh hội nhập ngày càng sâu rộng.
Thứ nhất phải kể đến hệ thống pháp luật.
Chính sách liên quan đến đầu tư ngày càng bị trồng chéo.
Chia cắt, phân tán và bị suy giảm hiệu lực thi hành.
Khiến cho hệ thống pháp luật đầu tư thiếu tính ổn định.
Minh bạch và đồng bộ.
Chưa bảo đảm yêu cầu quản lý nhà nước.
Một số quy định hiện hành chưa phù hợp.
Nhưng chậm được khắc phục.
Khi xây dựng khung pháp lý chung áp dụng cho đầu tư trong nước.
Và đầu tư nước ngoài.
Chưa tính hết đặc thù của lĩnh vực này.
Một số đạo luật chuyên ngành như thuế.
Kinh doanh bất động sản, xây dựng, giáo dục.
Quy định cả thủ tục đầu tư.
Gây trồng chéo và không thống nhất với luật đầu tư.
Nhiều thủ tục quy định theo hướng đơn giản.
Nhưng chưa tính đến yêu cầu quản lý nhà nước.
Thiếu hàng rào kỹ thuật để sàng lọc dự án.
Và nhà đầu tư khi Việt Nam tham gia WTO.
Chính sách ưu đãi đầu tư chưa phù hợp.
Chưa đủ hấp dẫn nhà đầu tư.
Đối với những ngành và lĩnh vực cần khuyến khích.
Chưa có tính đột phá, thiếu linh hoạt.
Tồn tại nhiều danh mục lĩnh vực.
Địa bàn ưu đãi đầu tư khác nhau.
Thiếu nhất quán do cơ quan tham mưu hoạch định chính sách.
Và định hướng thu hút đầu tư nước ngoài.
Không phải là cơ quan đề xuất các ưu đãi cụ thể.
Cho các chính sách đó.
Việc áp dụng cam kết WTO và điều kiện đầu tư.
Chậm hướng dẫn hoặc hướng dẫn không cụ thể.
Dẫn đến cách hiểu và áp dụng khác nhau.
Gây khó khăn cho nhà đầu tư.
Làm chậm quá trình cấp giấy chứng nhận đầu tư.
Và tạo ra sự thiếu nhất quán.
Trong việc xem xét chủ trương thực hiện dự án đầu tư.
Chính sách về lao động.
Quan hệ lao động còn một số bất cập.
Thiếu lao động đã qua đào tạo.
Là một vấn đề tồn tại từ nhiều năm trước.
Nhưng chậm được khắc phục.
Gần đây lại ngày càng trầm trọng hơn.
Do số lượng dự án tăng nhanh.
Chính sách tiền lương hay thay đổi.
Nhưng không có lộ trình.
Chính sách liên quan đến thu hút và chuyển giao công nghệ.
Chưa đủ hấp dẫn các nhà đầu tư có công nghệ cao.
Công nghệ nguồn do chính sách về thu hút công nghệ.
Còn nhiều bất cập.
Đồng thời quy định về quản lý nhà nước.
Trong chuyển giao công nghệ quá mở.
Gây bất cập trong việc thẩm định, lựa chọn công nghệ.
Một mặt tạo kẽ hở cho nhà đầu tư.
Thực hiện việc chuyển giá.
Mặt khác, gây khó khăn cho cơ quan quản lý nhà nước.
Trong việc kiểm soát công nghệ được chuyển giao.
Tại Việt Nam.
Ngoài ra còn phải kể đến nguyên nhân khách quan.
Là bí quyết kỹ thuật, công nghệ riêng.
Thường không chuyển giao thông qua hình thức mua bán bản quyền.
Mà thông qua nhượng quyền hoặc các hình thức khác.
Hệ thống văn bản pháp luật.
Về bảo vệ môi trường chưa đầy đủ.
Thiếu đồng bộ, chưa đáp ứng yêu cầu công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa và hội nhập.
Quản lý nhà nước về môi trường thiên về tiền kiểm.
Chưa chú trọng đến hậu kiểm, thiếu.

Cái điều kiện mà chưa chuẩn bị đủ các cái yếu tố để cho cái việc thực thi phân cấp.
Nó có hiệu quả.
Yếu tố thứ nhất là yếu tố quy hoạch.
Trong khi mà quy hoạch về phát triển vùng.
Lãnh thổ, quy hoạch về phát triển ngành.
Nó chưa được là ban hành một cách đầy đủ.
Mà phân cấp thì dẫn đến tình trạng là cát cứ.
Cái yếu tố thứ hai là yếu tố về con người.
Tác đào tạo cán bộ làm công tác FDI.
Các địa phương là chưa được chuẩn bị.
Một cách nó.
Đầy đủ theo đúng cái yêu cầu.
Của việc quản lý nhà nước về đầu tư nước ngoài.
Và đây là một trong những nguyên nhân rất cơ bản.
Nó dẫn tới những cái mặt hạn chế tiêu cực.
Trong quá trình thu hút và sử dụng vốn FDI.
Trong quá trình vừa qua vận hành.
Cũng như là quản lý đầu tư nước ngoài.
Chúng ta còn có phân vân.
Cũng chưa dứt khoát giữa hai cái việc.
Tức là giữa tiền kiểm và hậu kiểm.
Tức là cái cách quản lý chúng ta bây giờ.
Nó cũng thực sự ra.
Nó cũng chưa được là phù hợp lắm.
Thí dụ như là chúng ta có thời kỳ chúng ta cho rằng.
Là phải tăng cường cái coi như là tiền kiểm.
Tức là đặt ra rất nhiều các quy định các thứ.
Để coi như là làm sao thu hút được dự án.
Nó phải đúng với các điều kiện tiêu chuẩn này.
Sau đến thời kỳ chúng ta thấy rằng.
Bất cập thì chúng ta lại chuyển sang hậu kiểm.
Nhưng nói chung nhìn chung cả cái thời gian vừa qua.
Thì là chủ yếu tức là vẫn là tiền kiểm.
Doanh nghiệp rồi các nhà đầu tư.
Mất khá nhiều thời gian.
Cho cái việc là có được giấy phép đầu tư.
Bên cạnh hệ thống chính sách pháp luật.
Công tác xây dựng quy hoạch.
Phải thực hiện quản lý đầu tư theo quy hoạch.
Cũng còn tồn tại nhiều bất cập.
Thể hiện ở việc thiếu quy hoạch tổng thể cho từng lĩnh vực.
Mặc dù đã có quy hoạch ngành, quy hoạch sản phẩm.
Chất lượng quy hoạch chưa cao.
Do được xây dựng từ dưới lên.
Nên thiếu tính dự báo dài hạn.
Tính liên kết giữa các quy hoạch ngành, vùng lãnh thổ còn hạn chế.
Việc thiếu các quy hoạch đồng bộ.
Dẫn đến thường xuyên phải bổ sung.
Sửa đổi quy hoạch đã phê duyệt.
Việc xây quy hoạch chưa tính đến năng lực sản xuất.
Trong nước và của đầu tư nước ngoài.
Dẫn đến các quy hoạch còn dàn trải.
Hiệu quả tương hỗ thấp, quy hoạch vùng nguyên liệu hay thay đổi.
Đặc biệt, việc loại bỏ yêu cầu thẩm tra.
Quy hoạch ngành, quy hoạch vùng.
Và quy hoạch sản phẩm trong nội dung cấp giấy chứng nhận đầu tư.
Đã làm vô hiệu hóa công cụ quản lý đầu tư.
Theo quy hoạch.
Thực hiện việc phân cấp đầu tư chưa phù hợp.
Với tình hình thực tế.
Chủ trương phân cấp quản lý là đúng.
Tuy nhiên, do công tác chuẩn bị để thực hiện chưa tốt.
Trong khi đó lại tiến hành phân cấp đầu tư.
Đại trà, dàn đều, chưa tính đầy đủ.
Đến đặc thù của địa phương.
Về năng lực quản lý, trình độ cán bộ.
Quy mô nền kinh tế địa phương.
Điều này dẫn đến tình trạng cạnh tranh.
Trong thu hút đầu tư nước ngoài của một số địa phương.
Thu hút đầu tư nước ngoài không tính đến chất lượng.
Lợi ích quốc gia, cấp phép cho các dự án.
Tiềm ẩn gây ô nhiễm môi trường.
Tiêu tốn năng lượng, sử dụng và khai thác.
Tài nguyên không hiệu quả.
Chưa chú ý đầy đủ tới an ninh quốc phòng.
Dự án khai thác khoáng sản, trồng rừng.
Nuôi trồng thủy hải sản ở vùng nhạy cảm.
Về an ninh quốc phòng.
Bên cạnh đó, cơ chế hướng dẫn kiểm tra.
Giám sát cùng với việc quy kết trách nhiệm.
Chế tài xử lý nghiêm những vi phạm.
Liên quan đến phân cấp, cơ chế báo cáo.
Trao đổi thông tin giữa trung ương, địa phương, giữa các.
Thời gian qua thực hiện chưa tốt và đây là một trong những nguyên nhân làm giảm hiệu lực thực thi của chính sách, gây ảnh hưởng không nhỏ tới hiệu quả.
Của hoạt động đầu tư.
Quản lý nhà nước đối với đầu tư nước ngoài.
Còn nặng về khâu cấp phép.
Khi số lượng dự án được cấp phép tăng.
Những vấn đề thực tiễn phát sinh ngày càng nhiều.
Đã dẫn đến tình trạng lúng túng.
Trong quá trình xử lý vướng mắc.
Một số bộ ngành, địa phương chưa công bố công khai.
Quy hoạch và các điều kiện đầu tư.
Trong từng lĩnh vực, ngành nghề theo quy định.
Chưa kịp thời ban hành các tiêu chí.
Cơ chế quản lý nhà nước đặc thù.
Đối với một số lĩnh vực, ngành nghề, dự án.
Một số hướng dẫn rào cản kỹ thuật hợp lý.
Trong một số lĩnh vực, đặc biệt là đối với.
Một số ngành sau khi Việt Nam gia nhập.
WTO chậm được ban hành.
Đã gây khó khăn, lúng túng.
Trong việc xác định điều kiện đầu tư.
Bên cạnh đó, do chính sách thuế chưa được điều chỉnh.
Kịp thời đã dẫn đến không kiểm soát được.
Một số ngành, dịch vụ đơn giản.
Quy mô nhỏ, do mở cửa phát sinh nhiều vấn đề.
Xu hướng doanh nghiệp chuyển từ chức năng sản xuất.
Sang kinh doanh thương mại, dịch vụ.
Nhiều nhà đầu tư nước ngoài lợi dụng.
Việc thành lập doanh nghiệp để được nhập cảnh.
Vào Việt Nam, gây ảnh hưởng đến sản xuất.
Và thị trường trong nước, gây sức ép cạnh tranh.
Đối với doanh nghiệp trong nước.
Việc quản lý nhà nước về xúc tiến đầu tư.
Còn hạn chế, việc xây dựng định hướng.
Kế hoạch chung cho công tác xúc tiến đầu tư.
Của cả nước chưa được thực hiện.
Việc quản lý, điều phối hoạt động xúc tiến đầu tư.
Từ trung ương tới địa phương chưa được chú trọng.
Dẫn đến tình trạng xúc tiến đầu tư.
Tại một số địa bàn với các lĩnh vực tương tự.
Quá nhiều vào cùng một thời điểm.
Khiến ảnh hưởng tới hình ảnh quốc gia.
Gây lãng phí nguồn lực.
Trong khi đó, một số lĩnh vực mà ta đang có nhu cầu.
Lại chưa được quan tâm như giáo dục, đào tạo.
Dạy nghề, y tế, công nghệ cao.
Đặc biệt, một số cơ quan chuyên ngành.
Chưa thực sự quan tâm.
Từ khâu xây dựng danh mục dự án.
Đến khâu phối hợp tổ chức vận động xúc tiến đầu tư.
Hình thức xúc tiến đầu tư tại chỗ.
Hỗ trợ các nhà đầu tư đang hoạt động.
Xây dựng trang web, tài liệu xúc tiến đầu tư.
Chưa phát huy được hiệu quả tối đa.
Nội dung các hoạt động xúc tiến đầu tư.
Chưa mang tính trọng điểm, liên ngành, liên vùng.
Công tác nghiên cứu về dòng đầu tư nước ngoài.
Xu hướng của các đối tác.
Các tập đoàn xuyên quốc gia chưa được chú trọng.
Kinh phí dành cho hoạt động xúc tiến đầu tư.
Còn hạn chế.
Tôi cho là có bốn vấn đề rất lớn.
Mà thông qua gần 30 năm.
Đầu tư nước ngoài.
Tôi cho là cần phải có những bài học.
Của toàn bộ.
Các cái tỉnh thành và các cái bộ.
Có liên quan đến đầu tư nước ngoài.
Bài học thứ nhất.
Chính là cái quyền lựa chọn.
Nhà đầu tư và dự án đầu tư.
Rất đáng tiếc là chúng ta.
Không thực thi đầy đủ.
Quyền lựa chọn dự án và nhà đầu tư.
Bài học thứ hai là bài học.
Về cái định hướng thay đổi.
Trước đây chúng ta chú ý.
Cái doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Thâm dụng lao động là chủ yếu.
Tranh thủ các công nghệ cao.
Thì bây giờ chúng ta chuyển chủ yếu.
Tập trung vào chất lượng.
Và trong chất lượng ấy.
Tập trung vào những cái định hướng quan trọng nhất.
Để tái cấu trúc nền kinh tế.
Theo mô hình tăng trưởng mới.
Chúng ta là phải phân cấp các địa phương.
Những cái bài học phân cấp.
Các địa phương từ năm 2000.
Cần phải được rút kinh nghiệm.
Và cần phải được hoàn thiện.
Để từ nay trở đi.
Cái phân cấp quản.
Kinh tế có hiệu quả hơn.
Chính là phân cấp.
Phải bảo đảm điều kiện.
Để mà thực hiện phân cấp.
Bài học thứ tư này.
Là nên lưu ý.
Trong khi mà thu hút đầu tư nước ngoài.
Thì quan tâm đến cái thay đổi.
Ở trên môi trường quốc tế.
Để chúng ta biết là đối thủ là ai.
Đối tác là ai?
Để thay đổi cái môi trường đầu tư.
Khả dĩ có thể cạnh tranh được.
Với các cái đối thủ mới.
Và tận dụng lợi thế.
Mà khi các đối thủ cũ.
Đang bị sụt giảm.
Để tận dụng lợi thế so sánh.
Để thu hút nhiều hơn đầu tư nước ngoài.
Để mà có thể thu hút được các dự án.
Theo cái mong muốn.
Thì chắc chắn là chúng ta phải tiếp tục.
Cải thiện môi trường đầu tư.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Thì cũng đã nhiều lần đề ra cái mục tiêu.
Và đang chỉ đạo các bộ ngành.
Để làm sao là đẩy mạnh.
Cải cách thủ tục hành chính.
Ít nhất là phải theo được.
Cái cạnh tranh được.
Với các nước ASEAN 4.
Rồi là phải tiếp tục hoàn thiện.
Hệ thống luật pháp chính sách.
Rồi phải tăng cường đào tạo.
Của đội ngũ cán bộ.
Những cái động thái đầu tư.
Của các cái tập đoàn xuyên quốc gia.
Trong khu vực.
Để có những cái biện pháp cụ thể.
Để đón đầu các cái dự án.
Và tranh thủ các cơ hội.
Khi mà nó diễn ra.
Trong một cái bối cảnh.
Mà kinh tế thế giới.
Đang có những cái bất định.
Thêm một cái vấn đề nữa.
Cái vấn đề.
Về quản lý.
Cái phân cấp.
Quản lý nhà nước.
Thì theo quan điểm cá nhân tôi.
Cũng cần phải rà soát lại.
Đối với những cái dự án.
Mà có tầm cỡ quốc gia.
Những cái dự án có ảnh hưởng.
Đến cái phát triển chung.
Của cả nước.
Hay là của cả khu vực.
Hay là của cả một ngành.
Những dự án phức tạp.
Về mặt công nghệ và môi trường.
Thì cần phải có.
Một hội đồng thẩm định.
Với cái sự tập hợp.
Các cái chuyên gia.
Của là cả nước.
Để có thể thẩm định.
Trước khi mà cấp giấy chứng nhận đầu tư.
Bởi vì đây là những dự án.
Mà theo tôi nghĩ rằng là.
Chính quyền các địa phương.
Rất khó có thể.
Rất khó có thể là.
Có đủ năng lực.
Để thẩm định.
Trong bối cảnh hội nhập quốc tế.
Ngày càng sâu rộng.
Sự cạnh tranh trong thu hút đầu tư nước ngoài.
Đang diễn ra ngày càng gay gắt.
Giữa các quốc gia trong khu vực.
Và trên thế giới.
Đòi hỏi chúng ta.
Phải cải thiện môi trường đầu tư.
Một cách mạnh mẽ hơn.
Để tăng cường năng lực cạnh tranh.
Của Việt Nam.
Hơn lúc nào hết.
Chúng ta cần phải xác định rõ.
Vị trí của mình.
Trên bản đồ kinh tế thế giới.
Và những thách thức.
Trong thu hút đầu tư nước ngoài.
Thời gian tới.
Dòng vốn đầu tư ra nước ngoài.
Của các đối tác lớn.
Có xu hướng giảm.
Nên dòng vốn FDI vào Việt Nam.
Trong thời gian tới.
Khó có khả năng tăng cao.
Bên cạnh đó.
Những khó khăn của nội tại nền kinh tế.
Đã tồn tại nhiều năm.
Vẫn chưa được khắc phục.
Cơ sở hạ tầng còn yếu kém.
Nguồn nhân lực qua đào tạo.
Chưa đáp ứng được nhu cầu.
Công nghiệp hỗ trợ chưa phát triển.
Còn có sự chồng chéo.
Giữa các luật.
Và văn bản hướng dẫn dưới luật.
Gây cách hiểu khác nhau.
Trong quá trình áp dụng ở các cấp.
Còn có khoảng cách.
Giữa chính sách và việc thực thi.
Căn cứ các đánh giá.
Nhận định về bối cảnh.
Kinh tế Thế giới.
Và trong nước nêu trên cho thấy.
Dự kiến thu hút đầu tư nước ngoài.
Trong năm tới.
Vào các năm tiếp theo.
Chưa thể tăng mạnh.
Trong trung hạn.
Khả năng Việt Nam.
Có thể trở thành trung tâm.
Chế tạo mới của thế giới.
Là rất thấp.
Trong dài hạn.
Nếu chúng ta có các giải pháp phù hợp.
Và thực hiện quyết liệt.
Thì mới có thể thực hiện được.
Mục tiêu này.